Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày, cộng thêm với tiết trời dễ chịu.
Không gian khoáng đạt, phong cảnh hữu tình, phố núi Đà Lạt đang là một trong những điểm đến hấp dẫn.
Và thu hút du khách thập phương.
Lượng du khách tăng đột biến khiến giao thông tại khu vực trung tâm Đà Lạt nhiều cung đường.
Đến các khu du lịch quá tải cục bộ, Công an thành phố Đà Lạt đã tăng cường lực lượng điều tiết giao thông.
Bảo đảm an ninh trật tự, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách khi đến thành phố mộng mơ.
Qua khảo sát, hệ thống lưu trú có sức chứa khoảng 40 lượt du khách mỗi đêm tại Đà Lạt.
Đã được đặt kín chỗ dù giá phòng tăng gấp đôi, gấp 3 ngày thường.
Trước kỳ nghỉ lễ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có công điện chỉ đạo các ngành địa phương liên quan.
Bảo đảm môi trường du lịch an toàn và thân thiện.
Năm 2018, tỉnh Lâm Đồng đặt mục tiêu đón khoảng 6,5 triệu lượt du khách đến tham quan.
Nghỉ dưỡng, tăng 10,2% so với năm 2017.